Với hành vi gây rối trật tự công cộng, bốn đối tượng là Huỳnh Hữu Hoàng Anh, chú thành phố Cần Thơ, Huỳnh Trung Cương, Nguyễn Hữu Tuấn và Đặng Văn Giang cùng chú tại tỉnh Hậu Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào ngày 27 tháng 4 năm 2021, phát hiện có rất đông thanh niên điều khiển xe phân khối lớn nẹt bô, dàn hàng ngang chặn đường rồi phóng xe với tốc độ cao trên quốc lộ 61C, lực lượng chức năng đã tổ chức vây được.
Sáu thanh niên chủ yếu từ 15 đến 20 tuổi, trong đó có Huỳnh Hữu Hoàng Anh, Huỳnh Trung Cương, Nguyễn Hữu Tuấn và Đặng Văn Giang, cùng với 37 xe mô tô hầu hết đã được độ lại.
Qua đấu tranh, các đối tượng thừa nhận có trực tiếp đua xe, mục đích là để xác định xe nào mạnh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại.